Trong di chúc, Chủ tịch Hồ Chí Minh đề cập đến nhiều vấn đề, trong đó có việc nâng cao đời sống nhân dân.
Người từng căn dặn, Đảng cần phải có kế hoạch thật tốt để phát triển kinh tế và văn hóa nhằm không ngừng nâng cao đời sống của nhân dân.
Thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, 50 năm qua, cùng với cả nước, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã có nhiều việc làm thiết thực và cụ thể để nâng cao đời sống nhân dân.
Điển hình là phong trào làm nhà đại đoàn kết, hỗ trợ các hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Gia đình anh Tráng A Tùng là hộ có hoàn cảnh khó khăn, nhà đông con lại ốm đau bệnh tật thường xuyên.
Mong ước của anh là có một ngôi nhà che mưa che nắng, không phải đi ở nhờ.
Điều đó đã trở thành hiện thực khi gia đình anh được Quỹ tín dụng nhân dân thị trấn Nông trường Mộc Châu đỡ đầu, hỗ trợ làm nhà đại đoàn kết.
Tôi cũng không nghĩ được là nghĩ rằng là sẽ có ngày hôm nay là sẽ có được ngôi nhà to và rộng lớn như thế này.
Và chắc chắn như thế này thì trước kia thì nhà tôi thì cũng rất khó khăn.
Nhà thì nhỏ.
Nhà cửa thì nó dột dột nước, mưa là nó dột.
Thì cũng rất là cảm ơn các cấp các ngành.
Bây giờ làm được nhà cửa rồi.
Thì tôi cũng xin hứa là tôi sẽ cố gắng để lao động để vươn lên thoát nghèo.
Thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh về nâng cao đời sống cho nhân dân.
Những năm qua, huyện Mộc Châu đã vận động kết nối hơn 1.300 lượt tổ chức cá nhân.
Giúp 1.527 hộ nghèo vươn lên thoát nghèo bền vững, xây dựng quỹ vì người nghèo với tổng số tiền trên 10 tỷ đồng.
Hỗ trợ làm 433 nhà đại đoàn kết cho người nghèo.
Do vậy, tỷ lệ hộ nghèo giảm mạnh từ 13% năm 2014 xuống còn 7% năm 2015.
Ngoài cái nhiệm vụ chính là để nhận tiền gửi rồi đầu tư vốn cho bà con nhân dân.
Thì quỹ cũng rất là chú trọng cái công việc là làm cái công tác an sinh xã hội.
Như là xây nhà đại đoàn kết.
Như là tặng giải thưởng tài năng trẻ.
Rồi các cái thực hiện nhiều cái chương trình phúc lợi khác.
Trong cái chương trình cắt băng khánh thành nhà đại đoàn kết ngày hôm nay.
Thì là cũng là một trong cái việc làm để học tập và làm theo tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và làm theo cái di chúc của Người.
Thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong những năm qua thì Đảng bộ thị trấn Đông Trường luôn quan tâm.
Đến nội dung đó là chăm lo đời sống cho nhân dân.
Và ở đây là tập trung cho những hộ nghèo.
Việc đầu tiên đó là Đảng bộ huy động từ đảng viên.
Đó là thành lập quỹ giảm nghèo bền vững trên địa bàn thị trấn Nông Trường.
Trong 2 năm mới phát động thì cũng đã thực hiện được hơn 200 triệu đồng hỗ trợ sửa nhà cho các hộ nghèo.
Nội dung thứ hai đó là vận động các cơ quan, đơn vị doanh nghiệp.
Các cá nhân hảo tâm trên địa bàn thị trấn Nông Trường cũng đã huy động được trên 200 triệu đồng.
Và trong 5 năm đã thực hiện được 32 nhà đại đoàn kết.
Khắc ghi và hiện thực di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh bằng những hành động và việc làm cụ thể, thiết thực.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Mộc Châu luôn thực hiện tốt các chính sách an sinh xã hội.
Giảm nghèo bền vững, nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho đồng bào các dân tộc.
Đúng như lời can dặn của người trước lúc đi xa.